Tiến hành điều tra. Theo thông tin ban đầu, do bị bố mẹ bạn gái ngăn cấm chuyện tình cảm nên vào khoảng 9 giờ tối qua, sau khi uống rượu, Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1999, trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long đã mang theo hung khí tới nhà ông Nguyễn Xuân Thoa và bà Hà Thị Thanh Thúy tại tổ 9 khu 2 phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, chém hai ông bà này trọng thương phải đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Tuấn bị người dân và lực lượng chức năng khống chế bắt giữ ngay tại hiện trường.
Chiều qua, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội chính thức công bố báo cáo kết quả điều tra vụ trọng án sát hại nam sinh chạy Grab cướp tài sản xảy ra vào tối ngày 26 tháng 9 tại khu vực công trường đường nối Hoàng Quốc Việt kéo dài thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Thông tin này được công bố ngay tại hội nghị biểu dương khen thưởng thành tích khám phá nhanh vụ trọng án này được tổ chức tại Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo chính thức kết quả điều tra, ngày 28.
Tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo của anh Đàm Duy Long, chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, nghi ngờ bạn cùng phòng trọ là Nguyễn Cao Sang, chú tại tỉnh Thanh Hóa, hiện đang học năm thứ nhất trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Hà Nội bị sát hại cướp tài sản.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành xác minh, rà soát, đến 18 giờ cùng ngày thì phát hiện thi thể anh Sang với nhiều vết thương ở khu vực hoang vắng gần công trường thi công đường nối Hoàng Quốc Việt kéo dài thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đến 17 h 45 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ hai đối tượng gây án là Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường cùng trú tại tỉnh Yên Bái khi các đối tượng đang lẩn trốn tại bản Cại, xã Hạnh Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác đã thu giữ vật chứng là xe máy của nạn nhân. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường về hành vi giết người và cướp tài sản, quy định tại điều 123 và điều 168 Bộ luật hình sự năm 2015, đồng thời ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng này.
Công an tỉnh Bình Định ngày hôm nay thông tin Nguyễn Minh Tâm, 26 tuổi, trú tại xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đối tượng tham gia cướp tiệm vàng tại xã Bình Nghi vào ngày 12 tháng 6 vừa qua, đã đến công an huyện Tây Sơn đầu thú.
Vào khoảng 13 h 45 phút ngày 12 tháng 6, Nguyễn Minh Tâm cùng Trần Hoàng Trung Nguyên, 29 tuổi, trú tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian tham gia đoàn hát lô tô tại hội chợ hàng tiêu dùng tổ chức ở thị trấn Phú Phong đã bàn nhau đi cướp.
Quá trình theo dõi, hai đối tượng đã chọn hiệu vàng Tân Phú trên địa bàn xã Bình Nghi để hành động.
Buổi trưa vắng người, chúng giả vờ mua hàng rồi dùng búa đập vỡ tủ kính cướp đi số vàng ước tính khoảng 150 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an huyện Tây Sơn đã triển khai lực lượng, đến tối cùng ngày bắt được Nguyên, thu giữ một số vật chứng cùng phương tiện gây án, riêng Tâm bỏ trốn.
Công an huyện Tây Sơn đã phối hợp với công an các tỉnh truy lùng, đồng thời nhiều lần gặp gỡ động viên gia đình, tác động đưa Tâm ra đầu thú.